Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế mùng 2 Tết Nguyên đán của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, không có xe để mua, nếu có giá cũng chênh lệch so với giá niêm yết hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu.
Đó là nghịch lý mà thị trường ô tô nhập khẩu 2 tháng đầu năm 2018 đang gặp phải.
Nghịch lý xảy ra đúng thời điểm nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng tăng cao để đón Tết.
Đồng thời cũng kỳ vọng vào một năm 2018 giá xe giảm khi thuế suất về 0%.
Chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thưa quý vị và các bạn, trong tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất khẩu sang hầu hết các khu vực thị trường đều có mức tăng trưởng dương.
Một số thị trường truyền thống của Việt Nam vẫn được giữ vững và tiếp tục phát huy hiệu quả.
Cũng như từng bước tận dụng các lợi thế của các hiệp định thương mại tự do đã ký kết.
Cụ thể, xuất khẩu sang thị trường châu Á ước đạt 10,81.

Trong đó xuất khẩu sang ASEAN ước đạt 1,75 tỷ đô la, tăng 15,6.
Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong tháng 1 năm 2018.
với kim ngạch đạt 4,47 tỷ đô la, gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm trước, tăng 140.
Xuất khẩu sang châu Âu ước đạt 3,24 tỷ đô la, tăng 7,4.
Trong đó xuất khẩu sang EU ước đạt 3,03 tỷ đô la, tăng 6,6.
Xuất khẩu sang Nga ước đạt 170 triệu đô la, tăng 27.
Xuất khẩu sang châu Mỹ ước đạt 4,29 tỷ đô la, tăng 17.
Trong đó xuất khẩu sang Hoa Kỳ ước đạt 3,52 tỷ đô la, tăng 17%.
Riêng châu Phi có kim ngạch xuất khẩu giảm 9,5% so với cùng kỳ, kim ngạch ước đạt 128,2 triệu đô la.
Tuy giá các nhóm hàng là nguyên liệu đầu vào cho sản xuất trên thị trường thế giới không thấp.
Nhưng các doanh nghiệp tranh thủ nhập khẩu hàng hóa phục vụ sản xuất.
Tiêu dùng tăng cao vào tháng giáp Tết, do vậy đã góp phần làm kim ngạch nhập khẩu tháng 1 cao hơn so với cùng kỳ.
Tháng 1 năm 2018 ước nhập siêu 300 triệu đô la Mỹ, bằng 1,6% kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó khu vực doanh nghiệp trong nước nhập siêu 2,39 tỷ đô la Mỹ.
Khu vực FDI kể cả dầu thô xuất siêu trên 2 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu từ châu Á có mức tăng mạnh trên 50%, chiếm gần 83% tổng kim ngạch nhập khẩu của cả nước.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Với kim ngạch ước tính đạt 5,68 tỷ usd, tăng trên 45% so với cùng kỳ năm trước.
Nhật Bản đạt 1,68 tỷ usd, tăng trên 93.
Các thị trường còn lại có mức tăng tương đối mạnh, cụ thể như châu Âu tăng 35.
Chiếm tỷ trọng xấp xỉ 7%, trong đó EU tăng 31,1%, chiếm tỷ trọng.
châu mỹ tăng trên hai mươi tám chiếm tỷ trọng sáu sáu
Trên 28%, chiếm tỷ trọng 6,6%.
Châu Phi tăng trên 62%, chiếm tỷ trọng 0,5.
Châu Đại Dương tăng trên 43%, chiếm tỷ trọng gần 1,5% và các thị trường khác chiếm tỷ trọng 2,5%.
Đi chợ Tết từ lâu đã trở thành một nét đẹp trong văn hóa của người Việt.
Tuy nhiên, cùng với sự phát triển và thay đổi của thời gian, chợ Tết cũng có nhiều thay đổi.
Do vậy, Hà Nội vẫn còn những phiên chợ truyền thống như một nét đẹp của đất Thăng Long.
đặc biệt hơn là chỉ học một đất thăng long
hà nội đã trở thành một nét đẹp một lần trong năm và những ngày giáp tết
Như một thói quen không thể bỏ, 80 năm nay cứ vào dịp giáp Tết.
Ông Hoàng Bảo Lâm lại đến chợ hoa Hàng Lược để chọn cho gia đình cành đào đẹp nhất.
Phiên chợ này đã gắn liền với ký ức tuổi thơ của ông và nhiều người dân thủ đô.
Tôi sống ở Hà Nội từ bé mà đã đi chợ Hàng Lược từ lúc còn nhỏ.
Cho nên có rất nhiều các cái kỷ niệm sâu sắc ở đây.
Mà cái thời kỳ đó thì hoa thực nhiều hơn hoa giả và nó khác bây giờ.
Nhưng bây giờ thì nó đa dạng hơn, nó phong phú hơn.
Cho nên là đi cái chợ đấy nó để mà hồi ức lại, để mà nhớ lại.
Từ cách đây hàng ngàn năm, chợ hoa trên phố Hàng Lược đã được hình thành.
Cứ sau ngày 23 tháng Chạp đến 30 Tết, chợ hoa lại họp một đoạn dài trên phố Hàng Lược và các con phố lân cận.
Dù theo thời gian đã có nhiều thay đổi, nhưng tìm đến chợ hoa Hàng Lược.
Người ta vẫn cảm nhận được không khí Tết rất riêng.
Nhiều người đi chợ hoa còn là một thú vui tao nhã để được ngắm hoa, tìm về nét cổ xưa.
Nói chung là tôi thường xuyên đến đây. Những ngày Tết từ 25 đến 29 vẫn sang.
Nhiều khi mua rồi nhưng lại sang lại ngắm thôi, ngắm những loại hoa, nhiều loại hoa.
Nhắc đến chợ phiên Tết Hà Nội, không thể không kể đến chợ bán đồ cũ.
Nằm tại ngã năm.
Hàng mã, hàng cân, hàng lược và hàng đồng.
Nét đặc sắc không chỉ ở mỗi năm chỉ họp duy nhất một phiên.
Từ ngày 20 tới 30 tháng Chạp, mà còn bởi mặt hàng được bày bán.
Dù là đồ cũ nhưng có khi lại đắt hơn cả đồ mới bởi giá trị tiềm ẩn trong đó.
Đây là điểm hẹn lý tưởng của những người đam mê với những món đồ xưa cũ, đồ cổ và giả cổ.
Mục đích là cái thứ nhất là mình được xem.
Thế mà mình thích cái gì mà cái túi tiền.
Mình cho phép thì mình cũng mua.
Năm nào cũng phải ra đây. Cho đến hôm 29, 30 thì mới là thôi không ra nữa.
Những phiên chợ như thế này thực sự là điểm đến hấp dẫn.
Bảo tồn bản sắc dân tộc và thể hiện nét đẹp trong phong.
Và thể hiện nét đẹp phong tục đón Tết của người Việt.
Đặc biệt là khi con người ta muốn bỏ lại đằng sau những lo toan, bộn bề của một năm.
Và tìm về những giá trị, những vẻ đẹp của văn hóa.
Đất Kinh Kỳ.
Theo các chuyên gia dự báo, năm 2018, thị trường bất động sản Việt Nam.
Sẽ có những thay đổi đến từ tác động của xu hướng toàn cầu hóa.
Với những chính sách thu hút đầu tư cởi mở hơn, khả năng sinh lời cao.
Làn sóng đầu tư nước ngoài vào thị trường bất động sản Việt Nam sẽ mạnh hơn trong thời gian tới. 2018.
Là một năm bản lề của kinh tế Việt Nam.
Chính thức hòa nhập, thực hiện đầy đủ các cam kết.
Với WTO. Đây là yếu tố quan trọng tác động mạnh đến thị trường bất động sản.
Xu hướng toàn cầu hóa thị trường bất động sản sẽ diễn ra với sự gia tăng của việc.
Các nhà đầu tư trong nước đầu tư ra nước ngoài và các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Đến với thị trường bất động sản Việt Nam không chỉ còn là các nhà đầu tư tổ chức.
Doanh nghiệp mà còn có cả các nhà đầu tư cá nhân.
Hàn Quốc cũng đang có tới mấy trăm ngàn người đang sống và làm việc tại Việt Nam.
Đây là một cộng đồng dân cư rất lớn, rồi đến từ Trung Quốc, rồi đến từ Nhật Bản, Singapore, Hồng Kông.
Đó là những xu hướng rất là lớn ở trong khu vực, chưa kể đến những nước tiềm năng hơn nữa.
Xa hơn nữa mà trong vòng vài năm tới tôi tin rằng họ rất quan tâm.
Như báo cáo của bất động sản.com.vn thấy rằng là ở Mỹ, ở Đức, ở Anh.
Người ta cũng rất quan tâm đến thị trường bất động sản Việt Nam với tỷ lệ tìm kiếm rất cao.
Trong năm 2017, nhà đầu tư nước ngoài đã rót thêm hơn 3 tỷ đô la Mỹ vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Chiếm 8,5% tổng vốn đầu tư đăng ký.
Không chỉ đầu tư vào đồng vốn, các nhà đầu tư nước ngoài đã mang đến Việt Nam kinh nghiệm phát triển.
Dự án và ứng dụng thiết kế, công nghệ mới, các dịch vụ gia tăng giá trị.
Ông Nguyễn Trần Nam, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã từng khẳng định.
Giải hàng hóa của thị trường bất động sản sẽ ngày càng được nới rộng.
Sản phẩm cao cấp sẽ thực sự vươn tới sự khác biệt.
Trong khi đó sản phẩm giá trị thấp cũng đa dạng và có nhiều tiện ích hơn.
Nhận định này hoàn toàn chính xác khi nhìn vào những dự án căn hộ giá thấp đã đang được chào bán.
Tại các thành phố lớn trong năm 2017 và sự xuất hiện của dòng sản phẩm siêu cao cấp tại Hà Nội.
Ngay vào tháng đầu của năm 2018.
Vân Trì Avenue là dự án siêu cao cấp giống với mô hình nghỉ dưỡng, rất gần gũi với thiên nhiên.
Khi khách hàng mua villa được cung cấp thẻ gôn miễn phí của sân gôn Vân Trì trị giá 132.000 đô la.
Chúng tôi có một bệnh viện quốc tế tại Seoul, khách hàng mua biệt thự.
Và gia đình sẽ được đưa sang bệnh viện này để khám sức khỏe định kỳ.
Tất cả các chi phí do Noble đài thọ.
Trong tương lai, chúng tôi sẽ đầu tư bệnh viện tại dự án này và khách hàng sẽ được hưởng dịch vụ khám bệnh suốt đời.
Ngoài ra, chúng tôi cũng cung cấp các tiện ích khác như lái xe riêng, thư ký riêng.
Với tính chất hội nhập ngày càng cao, cơ hội để thị trường bất động sản khởi sắc khá rõ nét.
Tuy nhiên, cơ hội này cũng tạo nên những áp lực đối với các nhà đầu tư, chủ dự án trong nước.
Các nhà đầu tư trong nước cần thực sự quan tâm đến việc gia tăng năng lực cạnh tranh trên mọi phương diện.
Bởi cuộc chơi trên một sân chơi lớn sẽ rất quyết liệt.

Ngoài ra, thông tư 03 của Bộ Giao thông Vận tải có thêm quy định về chứng nhận kiểu loại linh kiện với ô tô chưa sử dụng được nhập vào Việt Nam, có thể coi là khép lại khe cửa hẹp đối với ô tô nhập khẩu.
Hiện tại, nhiều đại lý xe đã yêu cầu khách hàng nộp tiền tranh từ 50 triệu đồng đến gần 198 triệu đồng mới mong nhập xe về dùng trong dịp Tết Nguyên đán 2018. Điều này khiến nhiều người ngán ngẩm, thất vọng vì tin đồn xe giảm giá. Thì là nếu như vẫn.
cơ hội này cũng tạo nên những áp lực đối với các nhà đầu tư chủ dự án trong nước
Trong bối cảnh thị trường ô tô nhập khẩu điêu đứng, Nghị định 116 lại được một số doanh nghiệp lắp ráp xe hơi trong nước nắm bắt và coi là cơ hội để thị trường ô tô nội địa bứt phá.
Năng lực cạnh tranh đối với các nhà sản xuất, lắp ráp nước ngoài và những doanh nghiệp yếu kém cũng không còn đất sống, khiến cho ngành công nghiệp ô tô Việt Nam ngày càng vươn lên.
trong bối cảnh thị trường ô tô nhập khẩu người định mùa sáu lại được một số doanh nghiệp lắp ráp xe hơi trong nước nắm bắt và coi là cơ hội để thị trường ô tô nội địa bứt phá
trong bối cảnh thị trường ô tô nhập khẩu người định mùa sáu lại được một số doanh nghiệp yếu kém cũng không còn đất sống khiến cho ngành công nghiệp ô tô việt nam ngày càng vươn lên